Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức lễ động thổ xây dựng cầu phao tạm km 3+4 qua sông biên giới Ca Long thuộc địa phận phường Hải Yên.
Việc xây dựng cầu phao biên giới không chỉ góp phần thúc đẩy giao thương mà còn có ý nghĩa đánh dấu cột mốc mới của tình hữu nghị giữa nhân dân hai địa phương.
Móng Cái Việt Nam và Đông Hưng Trung Quốc, góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình ổn định phát triển.
Dự án cầu phao tạm qua sông biên giới Ca Long là cây cầu phao đầu tiên nối thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh với thành phố Đông Hưng của Trung Quốc.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 160 tỷ đồng, chiều dài cầu phao là 114 m, chiều rộng là 12 m, tải trọng thiết kế 60 tấn, gồm hai làn xe.
Đơn vị thi công dự án là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Mạnh Tùng.
Khi cầu phao hoàn thành và đi vào hoạt động sẽ thúc đẩy giao thương hàng hóa xuất nhập khẩu, phát triển kinh tế giữa hai địa phương Móng Cái Việt Nam và Đông Hưng Trung Quốc.
Nhằm giảm thiểu phương tiện vận tải bị phụ thuộc vào nước thủy triều, hạn chế tối đa ảnh hưởng trực tiếp từ tác động của thời tiết như hạn hán, lũ, thiên tai đối với hoạt động vận chuyển hàng hóa.
Từ đó góp phần thúc đẩy mạnh mẽ kinh tế xã hội của hai địa phương biên giới phát triển.